Nợ nần, thua bạc, không có khả năng chi trả, bị chủ nợ dồn ép.
Nhiều đối tượng trong lúc rơi vào thế khó đã không ngần ngại dùng mọi thủ đoạn.
Ngay cả dùng khổ nhục kế để lừa tiền gia đình.
Những màn bắt cóc tống tiền, bị đánh đập, bị dọa giết.
Được các đối tượng dựng lên khiến gia đình lo lắng và tìm mọi cách để có tiền chuộc các đối tượng này về. Không có tiền chơi game.
Khi có người gợi ý quay clip đóng cảnh bị đánh để vòi tiền bố mẹ, Hoàng Đình Nghĩa đã gật đầu. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đang tạm giữ hình sự Hoàng Đình Nghĩa, sinh năm 1995, trú tại phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội. Đỗ Mạnh Quyết, sinh
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Con trai Hoàng Đình Nghĩa bị bắt giữ trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản từ ngày 26 tháng 12 năm 2023 tại phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm. Tiếp nhận tin báo, xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an quận Bắc Từ Liêm đã khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ. Theo trình báo của ông Trung, tối 26 tháng 12 năm 2023, vợ chồng ông nhận được một cuộc điện thoại.
Nói con trai đi hát karaoke hết 8,7 triệu đồng nhưng định bỏ trốn vì không có tiền trả.
Nam thanh niên tên Quyết đề nghị bà Hồng kết bạn Zalo rồi gửi đoạn video có hình ảnh con trai.
Và một nam thanh niên khác bị đánh.
Quyết nói sẽ giảm giá 1 triệu đồng, còn 7,7 triệu đồng.
Yêu cầu vợ chồng ông bà Trung chuyển khoản vào tài khoản của Hoàng Đình Nghĩa.
Ông Trung đã làm theo yêu cầu nhưng vẫn không gặp được.
Con trai. Trong các ngày 27, 28 và 29 tháng 12.
Năm 2023, nam thanh niên tên Quyết.
Tiếp tục gọi điện thoại, gửi clip hình ảnh Nghĩa bị đánh.
Gửi cho bà Hồng. Ông Trung đã nhiều lần.
Chuyển tổng số tiền 21,7 triệu đồng.
Nhằm chuộc Nghĩa về nhà. Sáng 29 tháng 12.
Quyết tiếp tục gọi điện thoại cho vợ chồng ông Trung.
Đề nghị chuyển 4 triệu đồng và hẹn tại cầu vượt.
Mai dịch để nhận tiền. Thấy có điều bất thường.
Ông Trung đã lên cơ quan công an trình báo.
Cơ quan điều tra đã tiến hành triệu tập Đỗ Mạnh.
Quyết khi Quyết đang đến gặp ông Trung tại cầu vượt.
Mai dịch. Đối diện với cơ quan điều tra, Quyết đã.
Thừa nhận bẫy bắt cóc Hoàng Đình Nghĩa đòi tiền.
Chuộc là do chính anh ta dựng lên để chiếm đoạt tiền.
Của bố mẹ Nghĩa. Tại cơ quan điều tra, từ lời khai.
Của Quyết, vở kịch bị đánh vì thiếu tiền đã được.
Hạ màn. Ba diễn viên trong clip đều bị bắt giữ.
Các đối tượng thừa nhận chiều 26 tháng 12.
Đang chơi game tại một quán net trên địa bàn phường Mỹ Đình.
Thì hết tiền. Quyết bảo Tùng, Nghĩa.
Đi mua điện thoại trả góp rồi mang bán lấy tiền.
Chơi game. Tuy nhiên, không thực hiện được do phải trả.
Trước ít nhất 30% số tiền theo giá trị của chiếc.
Điện thoại. Thấy vậy, Quyết nói với Tùng, Nghĩa.
Có cách để kiếm tiền. Quyết hướng dẫn giản dựng.
Việc Quyết, Nghĩa giả vờ đi hát karaoke nhưng.
Không có tiền, có ý định bỏ trốn và bị Tùng.
Trong vai chủ quán bắt được, đánh đập. Đúng.
Theo kịch bản, Tùng dùng điện thoại quay lại và gửi.
Cho bố mẹ của Quyết, Nghĩa để đòi tiền.
Khoảng 18 giờ cùng ngày, cả ba đi đến một bãi.
Đất trống. Tại đây, Quyết, Nghĩa nằm xuống đất.
Tùng giả vờ đấm đá, cầm gậy đánh, còn.
Quyết, Nghĩa kêu to để Tùng quay video.
Sau khi có hàng, Quyết đã liên lạc với mẹ.
Nghĩa, qua đó chiếm đoạt số tiền 21,7 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền ông Trung chuyển vào tài khoản của Nghĩa.
Cả bọn đã rút hết để chơi game.
Màn kịch của quý tử.

Phút ngày 6 tháng 3 năm 2019.
Trực ban công an phường Long Thạnh Mỹ, quận 9.
Thành phố Hồ Chí Minh nhận được tin cầu cứu khẩn cấp.
Của bà Nguyễn Thị Lan, 73 tuổi, ngụ quận 9.
Trong tiếng khóc nấc nghẹn, bà Lan khai báo.
Việc con mình bị một nhóm đối tượng bắt cóc, đánh đập.
Và yêu cầu bà phải đưa số tiền 40 triệu đồng.
Chúng mới cho con trai bà Lan là Võ Thanh Sơn.
Tuổi trở về nguyên vẹn.
Người phụ nữ lớn tuổi gầy đét dường như không chịu nổi.
Cú sốc lớn, lúc nào cũng nghĩ đến cảnh tính mạng con mình.
Đang nằm trong tay những đối tượng cho vay nặng lãi.
Có thể mất mạng bất cứ lúc nào, nên cơn đau tim cứ đổ.
Dồn về, bóp chặt lồng ngực.
Tiếp nhận thông tin của bà Lan, tối 1 tháng 3, Sơn nói với bà Lan.
Ra ngoài chơi chút xíu. Tuy nhiên, đến khuya không thấy Sơn về.
Bà Lan lo lắng gọi điện thoại nhưng điện thoại Sơn.
Không liên lạc được. Vợ Sơn bồng đứa con nhỏ.
Đi đến những nơi Sơn thường ghé, nhưng bóng Sơn vẫn bặt tăm. Cả đêm.
Gia đình bà Lan như ngồi trên đống lửa.
Trưa ngày 3 tháng 3, điện thoại bà Lan đổ chuông.
Số điện thoại lạ, xưng là chủ nợ, nói đang giữ Sơn.
Yêu cầu bà Lan phải đưa 40 triệu đồng để chuộc Sơn về.
Nếu không tính mạng Sơn khó giữ.
Sáng 4 tháng 3, bà Lan lại nhận được cuộc điện thoại.
Bên kia yêu cầu phải đem tiền đến nộp và nhận người về.
Nếu không sẽ xử lý Sơn.
Chưa đào đâu ra được 40 triệu thì sáng 5 tháng 3.
Bà Lan tiếp tục nhận được điện thoại.
Đầu dây bên kia giọng Sơn thều thào.
Mẹ mang tiền cứu con, nếu không chúng sẽ lấy của con một quả thận.
Chiều cùng ngày, có hai thanh niên lạ mặt tìm đến nhà bà Lan.
Yêu cầu bà Lan đưa tiền.
Bà Lan nói chưa chuẩn bị đủ thì hai thanh niên này bỏ đi.
Lo sợ đây là băng nhóm bắt cóc chuyên nghiệp.
Bà Lan lên công an trình báo.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường Long Thạnh Mỹ.
Nhận định việc bắt cóc kéo dài sẽ gây nguy hại đến tính mạng.
Của nạn nhân Sơn nên báo cáo vụ việc lên công an quận 9.
Để có phương án giải cứu.
Nhiều tổ trinh sát đã xuống hiện trường, lần theo tung tích của các đối tượng.
Khi các tổ công tác tổ chức truy tìm thì chiều 6 tháng 3.
Bà Lan nhận được điện thoại của các đối tượng yêu cầu đem tiền.
Đến quán cà phê trên đường Phạm Văn Đồng, Thủ Đức.
Từ nguồn tin quý giá này, Công an quận 9 phối hợp với Công an quận Thủ Đức.
Tập trung nhiều tổ công tác phá vụ án.
Chiều tối, khi hai đối tượng giao giấy nợ và nhận 40 triệu từ bà Lan.
Thì bị khống chế.
Hai đối tượng được xác định là Nguyễn An Hà, 28 tuổi.
Và Nguyễn Đình Lành, 23 tuổi, cùng quê Bình Định.
Tại quán cà phê này, Sơn, con bà Lan cũng có mặt.
Không có dấu hiệu gì như một người bị bắt cóc.
Nên các tổ công tác cũng đưa Sơn về trụ sở.
Màn kịch của Sơn đã bị hạ màn sau đó.
Sơn khai vì thua bạc nên Sơn đã nhờ Hà và Lành.
Dựng ra vụ bắt cóc để tống tiền mẹ mình.
Bà Lan đau đớn khi biết đứa con mình dứt ruột đẻ ra.
Cực khổ nuôi ăn học.
Nhưng giờ lại tìm cách lừa mẹ mình.
Khi đến quán giao tiền, tôi thấy Sơn ngồi cùng hai đối tượng.
Sơn còn giục tôi giao tiền cho chúng vì lỡ thiếu nợ.
Tôi già cả lại bệnh tim.
Thằng Sơn cũng có công việc ổn định.
Tháng thu nhập cũng 5 đến 7 triệu.
Chỉ vì ham mê bài bạc.
Nên giờ ra nông nỗi này, lừa cả mẹ mình.
Tôi già rồi, thằng Sơn dại rồi.
Gia đình làm đơn bãi nại.
Mong sao nó được giảm nhẹ hình phạt.
Những đứa con trời đánh.

Có không ít vụ án những quý tử.
Lập kế hoạch giàn cảnh bị bắt cóc.
Để tống tiền ngay chính cha mẹ ruột của mình.
Làm cha mẹ khi hay tin con bị bắt cóc.
Bị tống tiền, tính mạng luôn bị đe dọa.
Ai không đau, không lo lắng.
Chỉ mong con mình được trở về bình an.
Dù phải vay mượn để đáp ứng đủ số tiền.
Mà các đối tượng bắt cóc yêu cầu.
Các bậc cha mẹ cũng cam lòng.
Tuy nhiên, chẳng ai ngờ rằng.
Những màn kịch bắt cóc của những đứa con trời đánh.
Đã gây tâm lý hoang mang, lo lắng trong gia đình.
Khi mọi chuyện vỡ lẽ.
Những bậc cha mẹ chỉ còn biết kêu trời.
Đau đớn vì bị chính con của mình.
Giàn cảnh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng vì thương con.
Không thể nhìn con chịu cảnh tù tội.
Nên nhiều bậc làm cha mẹ.
Vẫn mong muốn con mình không phải rơi vào vòng lao lý.
Muốn con trở về nhà làm lại cuộc đời.
Việc dạy dỗ và quản lý con cái.
Một cách lỏng lẻo.
Đã tạo cơ hội cho những đối tượng này.
Lợi dụng điểm yếu của cha mẹ.
Mà dựng ra những màn kịch lừa đảo.
Ngay cả người thân nhất của mình.
Các đối tượng phải trả giá.
Trong một phút nông nổi của mình trước pháp luật.
Bởi việc dàn dựng ra các vụ bắt cóc tống tiền.
Đã vô tình gây bất an cho xã hội.
Ảnh hưởng đến vấn đề an ninh trật tự.
Thời gian gần đây.
Các vụ bắt cóc tống tiền, mất tích.
Liên tục xảy ra.
Đã có nạn nhân tử vong sau khi bị mất tích.
Bị các đối tượng hãm hiếp.
Cho nên khi nhận được tin trình báo.
Các nạn nhân mất tích bị bắt cóc đòi tiền chuộc.
Công an tại các địa phương.
Phải mất nhiều công sức.
Phải huy động lực lượng nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Và giải cứu các nạn nhân bị bắt cóc.
Việc dàn cảnh bị bắt cóc, bị tống tiền.
Không chỉ gây ảnh hưởng đến gia đình của các đối tượng.
Mà còn làm mất nhiều công sức điều tra.
Xác minh của lực lượng công an.
Gây hoang mang trong dư luận.
Với những vụ án như thế này.
Các đối tượng cố tình dàn cảnh bị bắt cóc.
Cần bị xử lý nghiêm.
Để làm gương cho những đối tượng khác.
Đang manh nha làm khổ gia đình.
Gây ảnh hưởng cho trật tự xã hội.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.